Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống của đất nước.
Thế nhưng nhờ sự nỗ lực vượt bậc, tình hình phát triển kinh tế xã hội 7 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đã đạt mức tăng trưởng tháng sau cao hơn tháng trước.
Khối lượng giải ngân vốn đầu tư công đã tăng kỷ lục trong tháng 7, đạt hơn 194.000 tỷ đồng.
sấp xỉ hơn 41 kế hoạch giao đầu năm.
Các tháng cuối năm, Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, trưởng ngành cần tháo gỡ kịp thời các rào cản.
Khơi thông điểm nghẽn để tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.
Mục tiêu là phấn đấu thực hiện giải ngân 100% vốn đầu tư công trong năm 2020 và các năm trước chuyển sang.